Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Văn Thị Thùy Tiên, 34 tuổi, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Giám đốc của hai công ty về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Do có liên quan đến đường dây tổ chức cho hơn 300 người Hàn Quốc nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Vào đầu năm 2021, Tiên đã sử dụng pháp nhân công ty dịch thuật Mai Vàng.
Để bảo lãnh chót lọt cho một người Hàn Quốc nhập cảnh dưới hình thức chuyên gia.
Để làm việc tại công ty, nhưng thực tế công ty này không có nhu cầu tuyển chuyên gia người nước ngoài.
Cơ quan công an xác định mục đích bảo lãnh của Tiên là để nhận 400 đô la Mỹ từ các đối tượng.
Trong đường dây tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Do số đối tượng trong hội người Hàn miền Trung và công ty Han In Huê cầm đầu.
Trước đó, đường dây này đã bị công an thành phố Đà Nẵng làm rõ và bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.